Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4 đang đổ bộ vào các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Nguyễn Xuân Cường.
Cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra và chỉ đạo công tác ứng phó với bão số 4 tại tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Bộ trưởng cùng đoàn công tác đi kiểm tra tuyến đê sung yếu Hà Nam thuộc thị xã Quảng Yên.
Đây là tuyến đê biển cấp 3 có chiều dài 33,67 km.
Trong thời gian qua, đê Hà Nam được khẩn trương đẩy nhanh tiến độ đầu tư nâng cấp.
Cải tạo một số đoạn, làm mới tường chắn sóng, kiên cố hóa mái phía sông.
Chân đê được gia cố bằng lăng thể đá hộc, mái phía đồng được gia cố bằng khung bê tông.
Trong quá trình kiểm tra, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường lưu ý tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục giả soát lại các hồ đập sung yếu tại địa phương để có giải pháp bảo đảm an toàn.
Vì dự báo hoàn lưu bão số 4 sẽ gây mưa to đến rất to trên diện rộng.
Với chiều dài gần 34 km, đê Hà Nam có vị trí sung yếu.
Bảo vệ cho hơn 5.000 hecta và hơn 6 vạn dân ở 8 xã phường thuộc thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là công trình trọng điểm được Chính phủ và tỉnh Quảng Ninh quan tâm đầu tư nâng cấp từ năm 2000.
đê hà nam
Sáu cho đến nay.
Dự kiến công trình đê Hà Nam sẽ hoàn thành trước năm 2020. Khi hoàn thành, tuyến đê có khả năng chống được bão cấp 10.
Triều cường tần suất 5%, nước dâng do bão với tần suất 20%.
Hiện công trình đã hoàn thành 24 trên 33 km, trong đó có 5 km sung yếu nhất.